Thưa ủy quyền của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã trao quyết định phong hàm và thăng hàm đại sứ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam cho 14 cán bộ công chức ngoại giao.
Hàm đại sứ là hàm ngoại giao cao quý nhất của Đảng và nhà nước ta.
Thể hiện sự ghi nhận đối với những đóng góp của các cán bộ đối với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc nói chung.
Cũng như trong công tác đối ngoại nói riêng.